Ngày hôm qua, người dân thủ đô và các tỉnh miền Bắc đã được đón một ngày 20 tháng 10 với thời tiết nắng giáo khá là đẹp.
Tuy nhiên sang đến ngày hôm nay thì mưa được dự báo sẽ quay trở lại và nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm xuống.
Vâng, có hiện tượng thời tiết này đó là do không khí lạnh đã tràn về và kết hợp với rãnh thấp, khả năng là mưa sẽ duy trì cho đến chiều tối.
Tuy là mưa chưa đến một ngày nhưng mà cường độ lần này khá là lớn, nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi.
Người dân sinh sống ở khu vực sườn núi thì cần lưu ý là cảnh giác khi mưa lớn chút xuống.
Bên cạnh đó thì mưa rông còn kèm lốc sét và gió giật mạnh.
Trời mưa thì cũng sẽ làm cho nhiệt độ miền Bắc giảm xuống từ 4 cho đến 7 độ C, thậm chí có nơi giảm tới 10 độ C như ở Lạng Sơn.
Phổ biến nhiệt độ toàn miền thì không vượt quá 26 độ C.
Quý vị nếu đi làm thì hãy nhớ mang theo áo ấm vì nhiệt độ sẽ giảm rõ rệt vào khoảng chiều tối.
Riêng tại thủ đô Hà Nội thì ngày thứ sáu sẽ là ngày có mức nhiệt thấp nhất của đợt này.
Với nhiệt độ cao nhất không quá 21 độ C.
Cũng giống miền Bắc, khu vực Bắc miền Trung cũng sẽ chuyển mưa do có sự tác động của khối không khí lạnh.
Nhưng mà thời gian sẽ muộn hơn một chút, đó là phải đến chiều tối thì khu vực này mới xuất hiện mưa. Vâng.
Tây Nguyên và Nam Bộ từ chiều ngày hôm nay tiếp tục có mưa rông.
Thành phố Hồ Chí Minh thì cả sáng và chiều thì triều cường lại cao, lại có mưa rông nên nguy cơ ngập là rất cao.
Quý vị cần lưu ý nếu muốn đi ra ngoài vào khoảng thời gian này.
Đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Mời quý vị cùng đến với những nội dung khác của An ninh ngày mới.